Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 25 tháng 4, trong lúc đang ngủ, anh Linh và anh Thành tỉnh dậy thì phát hiện một thanh niên đang lục lọi trong cabin xe.
Bị phát hiện, tên trộm đã lao đến giật lấy bọc tiền khoảng 20 triệu đồng của anh Linh rồi bỏ chạy.
Anh Linh đuổi theo thì bị một đối tượng khác cầm dao chạy đến chặn lại và gây thương tích cho anh Thành.
Sau đó các đối tượng bỏ trốn, hiện công an huyện Bình Sơn đang truy bắt hai đối tượng trên.